Vừa qua, một nhóm đối tượng trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã thực hiện hành vi lừa đảo bằng cách bán lan đột biến HO qua mạng xã hội.
Khiến cho không ít người chơi lan bị sập bẫy.
Nạn nhân ở nhiều địa phương khác nhau bị lừa đảo mất trắng số tiền lên tới hơn 1 tỷ đồng.
Thủ đoạn của các đối tượng ra sao?
Ngay sau đây mời quý vị theo dõi tìm hiểu của phóng viên ANTV tại Phú Thọ. Ngày 24 tháng 11, Công an huyện Tân Sơn nhận được tố giác của anh Nguyễn Quang Diễn, trú tại xã Tân Phú, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ, về việc trao đổi mua bán một giò lan loại đột biến HO với một người tự xưng tên là Dũng ở Mỹ Đức, Hà Nội, sử dụng tài khoản Facebook.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Sơn đã xác lập chuyên án truy xét và nhanh chóng bắt giữ các đối tượng Đinh Văn Đô, Đinh Văn Sự và Bùi Văn Điệp.
Cùng chú huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình, là các đối tượng đã lừa bán giò lan đột biến HO giả cho anh Diễn.

Trung vào cái ngọn hoa trên đầu ngọn HO, còn hình ảnh thì chụp cả giò luôn. Với thủ đoạn tương tự, từ đầu năm đến nay, các đối tượng đã thực hiện chót lọt nhiều vụ lừa đảo bán lan đột biến khác, chiếm đoạt tài sản của nhiều người tại địa bàn các tỉnh.